Ngày 22 tháng 12 tại Hà Nội, Câu lạc bộ Trái tim người lính Việt Nam đã chính thức ra mắt.
Đây là một diễn đàn của các cựu chiến binh hoạt động với tôn chỉ kết nối và chia sẻ, tôn vinh và tri ân.
Những năm qua, câu lạc bộ đã kết nối thành công hàng vạn các cựu chiến binh, các nhân chứng lịch sử.
Câu lạc bộ Trái tim người lính góp phần làm sáng lên hình ảnh cao đẹp bộ đội Cụ Hồ qua các cuộc kháng chiến của dân tộc.
Từ đó viết tiếp những câu chuyện về lịch sử hào hùng của đất nước trong thời bình.
Từ cuối tháng 12 năm 2016, một nhóm cựu chiến binh nòng cốt là những người lính mặt trận 6 tỉnh biên giới phía Bắc.
Đã bàn bạc và thống nhất thành lập ban vận động Trái tim người lính nhằm kết nối và chia sẻ, hỗ trợ nhau trong cuộc sống.
Phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ trong thời bình, thực hiện nhiều hoạt động truyền lửa cho các cựu chiến binh.
Và thế hệ trẻ về lịch sử, truyền thống chống ngoại xâm của dân tộc.
Chúng tôi muốn là có một cái tổ chức mà rất thoải mái là câu lạc bộ thôi.
Và chúng tôi chủ trương là tôn vinh những người lính.
Thông qua cái câu lạc bộ này thì kết nối các cựu chiến binh từ nhiều phía.
Cho nên là trong logo của câu lạc bộ là có cái dòng tiếng Anh.
Để thế hệ trẻ, thế hệ sau biết đến là cha anh mình đã có cái cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới.
Bảo vệ biển đảo của Tổ quốc ác liệt và hy sinh cống hiến nhiều như thế.
Và thế hệ trẻ sống trong hòa bình, cống hiến.
Sao cho xứng đáng với cái truyền thống lịch sử của dân tộc ta.
Hưởng ứng cuộc vận động sưu tầm kỷ vật và thi viết về chủ đề tình yêu đi qua chiến tranh.
Của câu lạc bộ Trái tim người lính trước đó.
Trong khuôn khổ buổi lễ, hàng chục kỷ vật đã được các tướng lĩnh và cựu chiến binh.
Trao tặng Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Có thể kể đến kỷ vật của gia đình anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Kim Quy, bác sĩ quân y Nguyễn Thị Thanh Bình.
Trao tặng quyển sổ mình đã dày công chép lại toàn bộ bức thư của bố.
Là liệt sĩ gửi về cho mẹ và chị gái.
Sau khi được biết là có thành lập cái câu lạc bộ Trái tim người lính.
Bản thân tôi cảm thấy rất là xúc động và cảm thấy cái việc làm của câu lạc bộ rất là ý nghĩa.
Cho nên mình cũng muốn đóng góp một chút xíu gì đấy để cùng với câu lạc bộ và bảo tàng phụ nữ.
Lưu giữ được những cái tình cảm đẹp mà chiến tranh nó đã qua đi.
Những hoạt động của câu lạc bộ Trái tim người lính mang nhiều ý nghĩa nhằm tôn vinh và tri ân với các đồng đội.
Viết tiếp lịch sử hào hùng của dân tộc, truyền lại lòng tự hào và cảm hứng cho các thế hệ mai sau.